4 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo Trần Minh Hải.
Trú tại thành phố Tuy Hòa về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h 30 phút ngày 14 tháng 6 năm 2022, giữa Hải và vợ Phạm Minh Tuấn xảy ra mâu thuẫn.
Vợ chồng Tuấn và hàng xóm tên Hoa đã đến nhà Hải, Hải đã dùng kéo đâm vợ chồng Tuấn và Hoa.
Kết luận giám định pháp y, vợ Tuấn bị thương tích 5%, Tuấn bị thương tích 59%, Hòa bị thương tích 9%.
Ngoài án phạt tù, Trần Minh Hải phải bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân số tiền hơn 310 triệu đồng.
Sau gần 8 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt xuyên đêm, dưới sự chỉ đạo trực tiếp và quyết liệt của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng Đức Nam.
Hai đối tượng là Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh bị bắt khi đang lẩn trốn tại huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại nhà đối tượng Đạt.
Súng tự chế dạng côn quay, 5 viên đạn, 3 điện thoại, giày và quần áo các đối tượng sử dụng để gây án.
Trước đó vào khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đeo khẩu trang điều khiển xe máy xông vào tiệm vàng Đức Nam.
Đạt đã dùng súng đe dọa khống chế những người có mặt tại cửa hàng, còn Doanh dùng búa đập vỡ kính để lấy tài sản.
Khi thấy chủ tiệm hô hoán ngăn cản, Đạt đã nổ súng làm con trai của chủ tiệm vàng bị trúng hai viên đạn.
Hai đối tượng sau đó bỏ lại xe máy chạy bộ tẩu thoát.
Với hành vi đặt làm giấy chứng nhận đăng ký mô tô, xe gắn máy giả, rồi dùng giấy tờ này kết hợp với phương tiện mô tô, xe máy thuê mang đi cầm cố.
Đối tượng Hồ Triều Tiên đã bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ đầu tháng 4 năm 2023 và đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Tiên đã thuê hai xe máy để sử dụng.
Tiên sử dụng tài khoản mạng xã hội tìm người làm giả giấy tờ, liên hệ và cung cấp thông tin của các xe trên để đặt làm hai giấy chứng nhận đăng ký mô tô xe gắn máy giả.
Nhận được số giấy tờ giả trên, Tiên đã đem hai xe máy cùng giấy chứng nhận đăng ký mô tô xe máy giả, cầm xe với số tiền 65 triệu đồng.
Tám điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ 17 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gần 4.700 viên ma túy tổng hợp và hơn 107 gram heroin.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Với hành vi cho vay lãi nặng, đối tượng Nguyễn Dầu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 9 năm 2021 đến ngày bị bắt.
Dầu đã cho nhiều người vay dưới hình thức vay trả góp với lãi.
Suất từ 121% đến 456% một năm, thu lời bất chính hơn 110 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau gần 8 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt xuyên đêm dưới sự chỉ đạo trực tiếp và quyết liệt của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến sáng nay, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng Đức Nam.
Đó là Lương Văn Đạt và.
Nguyễn Văn Doanh cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Hai đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại huyện Tiên Lãng của Hải Phòng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại nhà đối tượng Đạt một súng tự chế dạng côn quay.
Năm viên đạn, ba điện thoại, giày và quần áo các đối tượng sử dụng để gây án.
Như tin đã đưa vào khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 6.
Hai đối tượng đeo khẩu trang điều khiển xe máy xông vào tiệm vàng Đức Nam.
Đạt đã dùng súng đe dọa không chê những người có mặt tại cửa hàng.
Còn Doanh đã dùng búa đập vỡ kính để lấy tài sản.
Khi thấy chủ tiệm hô hoán ngăn cản, Đạt đã nổ súng làm con trai của chủ tiệm vàng.
Bị trúng hai viên đạn vào vùng đùi và ngực.
Hai đối tượng sau đó bỏ lại xe máy và chạy bộ tẩu thoát.
Từ những dấu vết thu thập được tại hiện trường và chiếc xe bị bỏ lại.
Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp xác minh thông tin, tiến hành truy bắt hai đối tượng gây án.
Có tới 13 tiền án tiền sự về nhiều tội danh.
Nhưng Lê Văn Anh sau mỗi lần ra tù vẫn ngựa quen đường cũ.
Tìm sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Công an thị xã Thái Hòa của tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Anh.
Sinh năm 1962, trú tại huyện Mang Giang của tỉnh Gia Lai về tội trộm cắp tài sản.
Trong quá trình Ủy ban nhân dân thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An tổ chức các chương trình văn nghệ.
Nhân dịp chào mừng 15 năm thành lập thị xã Thái Hòa.
Lê Văn Anh đã lợi dụng sơ hở của người dân và du khách để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Anh đã nhanh chóng bị công an thị xã Thái Hòa.
Và quần chúng nhân dân bắt giữ.
Thủ đoạn của đối tượng là thường xuyên lên mạng tìm hiểu các sự kiện văn hóa thể thao.
Lễ hội tập trung đông người trên cả nước.
Sau đó đến địa điểm tổ chức lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Anh là đối tượng đã có tới 13 tiền án tiền sự về nhiều tội danh.
Tại địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Lực lượng công an huyện Đắk Long của tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh và triệt phá.
Một nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân.
Bằng thủ đoạn nhận làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bắt giữ hai đối tượng là Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành.
Đều trú ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Lông.
Nhận thấy nhiều người dân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành đã tiếp xúc.
Và đưa thông tin.
Mình có quen biết rộng và biết đường dây có thể làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hay còn gọi là sổ đỏ, với mức chi phí từ 20 đến 25 triệu đồng một hectare.
Khi người dân có nhu cầu làm sổ đỏ thì Sơn và Lành nhận trước số tiền.
Từ 5 đến 10 triệu đồng một lô đất nền và 15 đến 20 triệu đồng một hectare đất dãy.
Và tiến hành thuê những người làm việc ở các công ty đo đạc tư nhân.
Tiến hành đo đạc để cho người dân tin tưởng giao tiền.
Nói là bây giờ nếu mà cần làm sổ đỏ thì cung cấp các thông tin cá nhân.
Sau đó thuê người đo đạc tới để đo cho người dân để người dân tin tưởng và giao tiền.
Tôi tự giới thiệu là tự nhận là có đường dây làm sổ.
Từ 25 đến 3 triệu đồng trên một hectare.
Sau đó khi người dân đồng ý thì tôi nhờ người về đo đạc rồi viết giấy nhận tiền làm sổ.
Qua cái đơn tố giác của người dân và qua công tác nắm tình hình.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Long đã xác lập kế hoạch đấu tranh với nhóm đối tượng này.
Thì qua quá trình đấu tranh thì đến ngày 26 tháng 5.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và khởi tố hai bị can đối với Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành.
Và đã bắt tạm giam hai đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 5 năm hai nghìn.
Đến đầu năm 2023, Bùi Văn Sơn, Trần Thị Lành đã lừa đảo.
Nhận số tiền hơn 500 triệu đồng của hàng chục hộ dân trên địa bàn xã Quảng Sơn.
Bên cạnh đó, Bùi Văn Sơn còn sử dụng số điện thoại đăng ký tài khoản Zalo giả mạo.
Là cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đắk Glong.
Lên mạng internet, tải hình ảnh sổ đỏ rồi nhờ một đối tượng quen biết trên mạng xã hội.
Chỉnh sửa thông tin trên sổ đỏ, sau đó gửi cho người dân, khiến họ tin tưởng và giao thêm tiền.
Thì cơ quan công an là khuyến cáo thứ nhất ấy, nếu người dân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì phải đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền, đầu tiên là đến bộ phận một cửa của Ủy ban nhân xã.
Để là được hướng dẫn làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và theo trình tự sẽ nếu như mà đất.
Trong cái diện được quy hoạch và làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đúng theo quy định.
Thì cơ quan nhà nước có thẩm quyền sẽ hướng dẫn cho bà con.
Thứ hai là không nghe tin theo những đối tượng cò mồi cũng như đối tượng lừa đảo.
Và thứ ba là nếu như bà con phát hiện những đối tượng mà như ở trên để lừa.
Thì thông báo ngay cho cơ quan công an hoặc cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Để chúng tôi kịp thời ngăn chặn, không để đối tượng này tiếp tục lừa gạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Glong đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Những ai từng là nạn nhân của các vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản như trên, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Glong để được giải quyết.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo A Quốc, 21 tuổi.
Trú tại thành phố Con Tum cùng bốn đồng phạm khác về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 7 năm 2022, sau khi uống rượu thì A Quốc cùng A Ngư và Karobi rủ nhau đi chơi bia.
Trong khi chơi thì A Quốc ngồi lên bàn.
Bia thì bị anh Nguyễn Hoài Phương, Trần Anh Tuấn chơi bàn bên cạnh nhắc nhở.
A Quốc bực tức nên gọi thêm A Phong và A Quân tới giúp.
Quốc dùng cây cơ bia đánh anh Phương thì bị anh Phương dùng dao đuổi khiến cả nhóm bỏ chạy.
Một lúc sau thì cả nhóm tiếp tục quay lại dùng rìu dao chém gây thương tích cho anh Tuấn 10%.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt A Quốc 9 năm tù giam.
A Ngư 6 năm tù, A Phong và A Quân cùng 3 năm 6 tháng tù, Karobi 2 năm tù giam cùng về tội giết người.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ hai vụ.
Năm đối tượng có hành vi tàn trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại một khách sạn.
Trên địa bàn của phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Trong số các đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ, có một đối tượng đang bị công an thành phố Phan Thiết truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết kiểm tra một khách sạn và bắt quả tang năm đối tượng bao gồm bốn nam một nữ.
Đang có hành vi tàn trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại hai phòng 104 và 105.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Hữu Đức, sinh năm 1997, trú tại khu phố 10 phường Phú Trinh.
Thành phố Phan Thiết và Trịnh Minh Hiếu, sinh năm 1994, trú tại khu phố 7, phường Đức Long.
Thành phố Phan Thiết đứng ra tổ chức sử dụng.
Công an thu giữ nhiều bịch ma túy đá, dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, cả năm đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Trong số 5 đối tượng trên, có đối tượng Trịnh Minh Hiếu đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Và đang bị công an thành phố Phan Thiết khởi tố và truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ cháy quán karaoke làm cho 32 người chết, sau khi xem xét hồ sơ điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung đối với vụ án này.
Cơ quan điều tra đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố 3 bị can.
Tuy nhiên, sau khi xem xét hồ sơ điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã trả hồ sơ.
Yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung đối với vụ án này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương khởi tố 3 bị can.
Gồm chủ quán karaoke An Phú là Lê Anh Xuân, 42 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị khởi tố điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nguyễn Duy Linh, Nguyễn Văn Võ bị khởi tố điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bước sang ngày thứ ba xét xử vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức, gọi tắt là Thủ Đức House.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cáo buộc.
Cựu tổng giám đốc Thủ Đức House Nguyễn Vũ Bảo Hoàng đã nâng giá hợp đồng tư vấn.
Đối với đối tác thêm 80% để hợp thức hóa các khoản thế.
Trong quá trình hoạt động, Thủ Đức House đã thuê công ty trách nhiệm hữu hạn kế toán và kiểm toán Phương Nam.
Để thực hiện dịch vụ tư vấn thuế bằng nhiều hình thức khác nhau.
Để Thủ Đức House có nguồn tiền chi tiêu các khoản không được hạch toán.
Kế toán các cựu lãnh đạo công ty này lợi dụng các hợp đồng dịch vụ tư vấn đã ký với công ty Phương Nam.
Cụ thể là lập chứng từ tài liệu ghi tăng thêm 80% giá trị dịch vụ phải thanh toán cho công ty Phương Nam.
Rồi nhờ công ty này chuyển lại phần giá trị ghi tăng để Thủ Đức House sử dụng.
Đề xuất này bằng việc thực hiện thỏa thuận giả mạo khai mang chứng từ kế toán nêu trên.
Các bị cáo đã gây thiệt hại cho Thủ Đức House số tiền 7,7 tỷ đồng.
Ở một diễn biến khác, nhiều bị cáo là nhân viên giám đốc các công ty trong nước do Trịnh Tiến Dũng.
Là đối tượng chủ mưu đang bỏ trốn, là quản lý điều hành, đã phủ nhận cáo trạng của viện kiểm sát.
Trong đó đáng chú ý là bị cáo Lê Thị Diệu Quỳnh, 30 tuổi, kế toán công ty vùng đất máy tính.
Bị cáo buộc quản lý thu chi, cân đối dòng tiền, giúp Trịnh Tiến Dũng chiếm đoạt 374 tỷ đồng tiền hoàn thuế giá trị gia tăng.
Và quản lý hoạt động theo dõi chuyển tiền giữa công ty trong và ngoài nước để hợp thức hóa vận chuyển 1.700 tỷ đồng qua biên giới.
Tại tòa, bị cáo này phủ nhận toàn bộ cáo buộc mà viện kiểm sát truy tố.
Và cho biết bản thân chỉ là kế toán quản lý thu chi tiền ra tiền vào trong các tài khoản cá nhân.
Chứ hoàn toàn không thực hiện cân đối dòng tiền như cáo trạng.
Sau cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo khác.
Ngày 8 tháng 6, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tiếp nhận và đang điều trị cho một bệnh nhi 12 tuổi ngụ tại xã Xuân Thọ.
Huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phải nhập viện cấp cứu nghi là do ngộ độc nấm.
Mọc trên xác nhộng ve sầu.
Trước đó thì mẹ ruột của bệnh nhi này cũng nhập viện Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai cấp cứu.
Nghi do ngộ độc nấm mọc trên xác nhộng ve sầu.
Người nhà bệnh nhi cho biết, tối 6 tháng 6, người mẹ chiên vài con nhộng ve sầu có nấm để về làm thức ăn.
Người mẹ ăn 2 con nhộng và cho con ăn 5 con.
Khoảng một tiếng sau, bà và con trai cảm thấy chóng mặt, đau bụng quặn, nôn ói nhiều lần.
Đi cầu phân lỏng, run tay chân, mệt mỏi nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Sau khi sơ cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Người mẹ được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Thống nhất điều trị.
Bệnh nhân được chẩn đoán bị ngộ độc nấm mọc trên xác nhộng ve sầu.
Các bác sĩ đã súc rửa dạ dày, truyền dịch cho bệnh nhân.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Riêng bệnh nhi có thêm triệu chứng rung giật nhãn cầu, tiếp xúc chậm.
Được chuyển tuyến lên Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai điều trị.
Các bác sĩ khuyến cáo, hiện tại Đồng Nai đang bước vào mùa mưa nên sẽ xuất hiện nhiều loại nấm.
Vì vậy, người dân tuyệt đối không nên ăn các loại nấm không rõ nguồn gốc.
Bởi có nhiều loại nấm độc, khi ăn vào sẽ dẫn đến tổn thương đa cơ quan.
Suy gan, suy thận, rối loạn nhịp tim, có nguy cơ tử vong.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã ký văn bản gửi các sở ngành.
Huyện, doanh nghiệp nhà nước, cơ quan báo chí về tăng cường quản lý.
Xét duyệt cán bộ công chức viên chức và người lao động đi nước ngoài.
Cán bộ đi nước ngoài về việc công lần thứ ba trở lên phải nêu tính cấp thiết.
Cơ sở pháp lý, tình hình thực tiễn, yêu cầu của vị trí việc làm và chức trách nhiệm vụ được giao.
Ubnd tp đề nghị các cơ quan đơn vị thường xuyên quán triệt phổ biến các quy định pháp luật.
Về xuất cảnh, nhập cảnh và quản lý, xét duyệt đi nước ngoài cho đội ngũ cán bộ.
Thủ trưởng cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm rà soát, quản lý chặt chẽ đội ngũ cán bộ đi nước ngoài.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân thực hiện không đúng quy định.
Về quản lý và xét duyệt đi nước ngoài. Hồ sơ đề nghị xét duyệt hoặc gia hạn đi nước ngoài.
Phải đảm bảo đầy đủ thành phần, nội dung theo quy chế của Ủy ban Nhân dân thành phố và gửi về cơ quan có thẩm quyền.
Theo đúng thời gian quy định. Đối với cán bộ đang làm việc trong các cơ quan báo chí xuất bản thành phố.
Được cử đi nước ngoài về việc công phải có văn bản thẩm định chấp thuận của Ban Tuyên giáo Thành ủy.
Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ vinh dự được đại diện Bộ Công an.
Giao lưu trực tiếp tại hội nghị tuyên dương tôn vinh điển hình tiên tiến toàn quốc.
Hội nghị tôn vinh những gương mặt điển hình tiên tiến toàn quốc sẽ diễn ra.
Vào ngày 11 tháng 6 tại Hà Nội, có 7 cá nhân xuất sắc đã được chọn để tham gia giao lưu trực tiếp.
Tại sự kiện này, gồm các anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua.
Và các gương điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua yêu nước.
Các cá nhân xuất sắc đại diện cho khoảng 700 điển hình tiên tiến được các ban, bộ, ngành.
Đoàn thể trung ương và địa phương giới thiệu, đại diện cho các tập thể, cá nhân tiêu biểu.
Người trực tiếp lao động sản xuất, công tác trên các lĩnh vực, vùng miền gồm kinh tế, văn hóa.
Xã hội, quốc phòng, an ninh, ngoại giao và các lĩnh vực khác.
Trong dịp này, Thủ tướng Chính phủ sẽ trao bằng khen cho 75 cá nhân tiên tiến tiêu biểu.
Nhằm tôn vinh thành tựu của các điển hình tiên tiến tại hội nghị.
Trung tá Nguyễn Chí Thành đã được vinh dự trở thành một trong 7 cá nhân được chọn tham gia giao lưu.
Trong hội nghị này, với hơn 22 năm kinh nghiệm làm việc, Trung tá Nguyễn Chí Thành luôn thể hiện.
Sự mưu trí, dũng cảm và tận tụy trong việc thực hiện nhiều nhiệm vụ chữa cháy và cứu hộ nguy hiểm.
Đã cứu sống nhiều người.
Hiện tại, Bộ Công an đang tiến hành việc thu thập ý kiến của nhân dân về việc xét tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Trung tá Nguyễn Chí Thành.
Từ ngày 2 tháng 5 năm 2023 đến ngày 30 tháng 6 năm 2023, Công an tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức.
Một đợt cao điểm 60 ngày đêm.
Nhằm đảm bảo tiến độ, chỉ tiêu và chất lượng thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho các công dân đủ điều kiện.
Trên địa bàn của tỉnh, bao gồm việc đến tận nhà để làm căn cước công dân cho hơn 1.000 cụ già yếu bệnh tật.
Để đảm bảo hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho tất cả công dân đủ điều kiện trên địa bàn tỉnh.
Trước ngày 30 tháng 6, Ban giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an cấp huyện.
Tập trung tối đa nguồn nhân lực và trang thiết bị cho đợt cao điểm. Đồng thời đã tranh thủ sự ủng hộ từ cấp ủy chính quyền địa phương.
Nhân dân và các đơn vị chức năng để đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân.
Công an tỉnh đã phối hợp với Sở Tư pháp để chỉ đạo công chức tư pháp cũng như là công an các xã, phường, thị trấn.
Để thực hiện cái việc là bổ sung ngày tháng sinh cho công dân đủ điều kiện cấp căn cước công dân.
Và làm các thủ tục để việc xóa tử đối với những người đã chết. Rồi đồng chí trưởng công an cấp huyện phân công các đồng chí trong ban lãnh.

Như là tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc của công an cấp huyện, cấp xã để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Có cái hiệu quả cao nhất.
Công an cấp huyện đã thành lập 25 tổ cấp căn cước công dân với hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Tham gia cấp căn cước công dân lưu động xuyên suốt, kể cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật cho người dân tại các xã thị trấn.
Là một huyện biên giới, nhưng công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp là một trong ba đơn vị cấp huyện hoàn thành.

công an huyện hồng ngự tỉnh đồng tháp là một trong ba đơn vị cấp căn cứ công dân trước ngày ba mươi tháng năm
Đảm bảo làm sao cho để 100% công dân đang cư trú trên địa bàn đều được cấp căn cước công dân.
Các chiến sĩ công an đã đến tận nhà dân để làm căn cước công dân cho các trường hợp già yếu, bệnh tật, có điều kiện đi lại khó khăn.
Một tháng qua trên địa bàn tỉnh có hơn 1.000 cụ có sức khỏe yếu, trẻ em khuyết tật, người bệnh tâm thần được cấp căn cước công dân tại nhà.
Mấy chú công an rất là quý, bỏ công ra đi làm tới nhà, từ nhà người bệnh, thành ra cái đó là quá quý.
Tính là tôi không có làm giấy được luôn rồi đó, bởi vì lên xe là phải có người đỡ, xuống xe phải có người vịn xuống mới được.
Thành ra tôi không có dám đi. Mấy chú công an tới đây mà hết lòng giúp cho những cái người như tôi, những cái người nằm một chỗ rồi đó, rất là quý.
Bệnh nay cũng mấy năm rồi đó cô. Hôm đó là tính tưởng đâu chết là không có rồi. Bây giờ đâu có chở đi được, ổng nằm chỗ mà.
Cảm ơn mấy chú công an với mấy chú xã đồ này kia biết dẫn lên.

Căn cước công dân cho người dân, góp phần thúc đẩy các ứng dụng phục vụ chuyển đổi số quốc gia, tạo nền tảng để người dân sớm được hưởng những tiện ích thiết thực do thẻ căn cước công dân mang lại.